Ma túy đang là một thực trạng nhức nhối trong giới lái xe và là một vấn nạn của xã hội.
Nhiều vụ tai nạn thảm khốc đã xảy ra do lái xe sử dụng ma túy, không làm chủ được tốc độ và tay lái.
Và để có thể ngăn chặn triệt để tình trạng này, chúng ta rất cần đến sự vào cuộc quyết liệt.
Thường xuyên, liên tục và sự phối hợp đồng bộ của các cơ quan chức năng.
Ghi nhận trên tuyến quốc lộ 14, đoạn qua địa bàn tỉnh Bình Phước.
Một buổi ra quân kiểm tra về ma túy có sự kết hợp giữa lực lượng cảnh sát giao thông trạm quốc lộ 14.
Phòng Cảnh sát điều tra về ma túy và lực lượng y tế địa phương.
Dù đã có kết quả kiểm tra bằng nước tiểu cho thấy dương tính với heroin.
Nhưng tài xế này vẫn một mực khẳng định mình không sử dụng ma túy.
Mình không có chơi cái này nên mình không có sợ.
Tại vì cái này là bệnh là uống thuốc là nó có thôi chứ thật ra mình không có chơi ma túy.
Bị cảm sốt là uống tầm 10 ngày.
Chỉ đến khi lực lượng chức năng tiến hành đưa tài xế đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước.
Xét nghiệm máu theo yêu cầu và cùng ra kết quả dương tính với heroin.
Tài xế mới thừa nhận mình có sử dụng ma túy trước đó.
Theo bản thân em nghĩ là sử dụng mấy cái đó là nó kích thích mình là chạy xe trên đường rất là nguy hiểm.
Nguy hiểm cho mọi người luôn chứ không phải cho bản thân mình nữa.
Trong các đợt ra quân tổng kiểm tra từ đầu năm đến nay.
Tại hai tuyến quốc lộ trọng điểm 13 và 14 đi qua địa bàn tỉnh Bình Phước.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện khoảng 14 trường hợp lái xe dương tính với ma túy.
Cao điểm có ngày chỉ kiểm tra 10 trường hợp nhưng phát hiện đến 2 trường hợp có sử dụng chất gây nghiện.
Qua đánh giá, những người này chủ yếu là lái xe đường dài, sử dụng ma túy để tỉnh táo.
Đồng thời có thể lái xe liên tục hàng giờ liền.
Phòng cảnh sát giao thông cũng đã lập kế hoạch.
Trong năm nay chúng tôi sẽ là tiếp tục tăng cường.
Thường xuyên kiểm tra về các đối tượng lái xe đường dài.
Để mà ngăn ngừa những lái xe mà có sử dụng chất ma túy để mà hoạt động trên tuyến.
Đồng thời là tuyên truyền các chủ doanh nghiệp.
Thì phải chấp hành, thuê lái xe là phải là kiểm tra đầy đủ sức khỏe.
Rồi kiểm tra thì không có chất gây nghiện trong người mới nhận.
Câu chuyện những tài xế xe khách, xe tải, xe container sử dụng ma túy.
Khi điều khiển phương tiện đã không còn xa lạ.
Đằng sau đó là.
Tính mạng của hàng trăm con người vô tội là nỗi đau, nỗi mất mát không thể nào nguôi ngoai.
Ngăn chặn sử dụng ma túy rõ ràng cần phải được thực hiện một cách thường xuyên, liên tục.
Và sự vào cuộc quyết liệt của các ngành chức năng có liên quan.
Đặc biệt là trách nhiệm của các chủ doanh nghiệp.
Trong việc kiểm tra giám định sức khỏe đối với tài xế của công ty mình.